Bộ Giao thông Vận tải vừa ra quyết định thanh tra việc đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ tại 13 tỉnh, thành phố.
Thanh tra Bộ Giao thông Vận tải là đơn vị trực tiếp chủ trì công tác thanh tra này.
Đoàn thanh tra của Bộ Giao thông Vận tải sẽ thanh tra công tác đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Tại các tỉnh thành Bắc Giang, Bắc Ninh, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên, Hà Nam, Quảng Ngãi, Thừa Thiên Huế, Bình Định, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Cần Thơ, Vĩnh Long và Hậu Giang.
Thời kỳ thanh tra từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến thời điểm thanh tra, thời hạn thanh tra theo quy định pháp luật về thanh tra.
Đoàn thanh tra gồm thành viên là thanh tra Bộ Giao thông Vận tải, Vụ Quản lý Phương tiện và Người lái, Tổng cục Đường bộ.
Trung tâm Công nghệ Thông tin Bộ Giao thông Vận tải và đại diện Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành được thanh tra lần này.
Bộ Giao thông Vận tải giao thanh tra bộ phê duyệt kế hoạch thanh tra, giám sát hoạt động và thay đổi thành viên của đoàn.
Chỉ đạo theo dõi, giúp hoặc trình Bộ trưởng xử lý các kiến nghị theo thẩm quyền.